Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do không khí lạnh và vùng hội tụ gió đã suy yếu.
Nhường chỗ cho vùng áp thấp phía Tây phát triển và mở rộng.
Nên trong đêm nay và ngày mai.
Tại các tỉnh thành Bắc Bộ thời tiết tạnh ráo hơn.
Trong ngày có nắng cùng nền nhiệt tăng dần.
giao động trong khoảng 18 ba mươi hai độ.
Có nơi vượt ngưỡng 32 độ.
Tại Trung Bộ cũng chịu tác động của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Nên khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Chỉ có mưa vài nơi.
Ngày nắng nhiều.
Cùng nền nhiệt trưa chiều giao động trong khoảng 30 ba mươi ba độ.
Riêng vùng núi phía Tây mức nhiệt cao hơn và có nắng nóng.
Khu vực còn lại từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Chỉ có mưa vài nơi lúc chiều tối.
Trưa chiều hưởng nắng với mức nhiệt cao nhất.
giao động trong khoảng 29 ba mươi hai độ.
Có nơi cao hơn.
Ở vùng cao Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ.
Tại đây vẫn mang kiểu thời tiết đặc trưng của mùa khô.
Nên trên cả hai khu vực này đều phổ biến ít mưa và có nắng nhiều.
Trong đó ở miền Đông Nam Bộ.
Có nắng nóng.
Với mức nhiệt trưa chiều mai.
Đạt ngưỡng từ 35 đến 37 độ.
Phần còn lại thuộc miền Tây Nam Bộ.
Mức nhiệt giao động từ 31 đến 34 độ.
Còn Tây Nguyên.
Từ 29 đến 32 độ.
Đến với thời tiết trên biển.
Tại quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc đến đông cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ từ 24 đến 29 độ.
Tại quần đảo Trường Sa không mưa.
Tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 4, cấp năm.
Nhiệt độ từ 25 đến 30.

Khu vực Hà Nội nhiều mây.
Có sương mù.
Trưa chiều giảm mây, hứng nắng.
Nhiệt độ từ 19 đến 30 độ.